Dự báo tình trạng nắng giáo ở các tỉnh miền Bắc sẽ không kéo dài lâu vì khoảng sang đến ngày 31 tháng 3.
Sẽ có một đợt gió mùa đông bắc mạnh di chuyển từ phía bắc xuống, gây mưa rông và làm cho Bắc Bộ trời chuyển rét trở lại.
Cũng chịu tác động của vùng áp thấp phía Tây, ngày mai cả miền Trung đều có nắng sớm.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho tới tận Bình Thuận.
Có xu hướng tăng nhẹ thêm từ 1 cho đến 2 độ nữa, phổ biến trong khoảng là từ 32 cho đến 34 độ.
Riêng một số nơi ở khu vực vùng núi phía Tây như Hương Khê, Đông Hà hay là cả Nam Đông.
Ngoài chịu tác động của áp thấp phía Tây, nơi đây còn chịu tác động của hiệu ứng gió phơn khô nóng.
Vì thế sẽ xuất hiện nắng nóng cục bộ với mức nhiệt cao là từ 35 cho đến 37 độ.
Ban ngày nắng nóng là thế nhưng đến chiều và tối mai ở khu vực phía Tây các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị.
Cũng như là khu vực Thừa Thiên Huế có khả năng xuất hiện mưa rông nhiệt về chiều.
Trong cơn rông có thể kèm theo cả lốc xoáy, mưa đá.
Và gió giật mạnh nguy hiểm nên người dân cần hết sức lưu ý.
Tình trạng nắng nóng ở Tây Nguyên và Nam Bộ đang có dấu hiệu giảm hơn khi khối không khí biển ổn định.
Bao trùm gây ra hiệu ứng nắng nóng ở cả hai khu vực đang có xu hướng suy yếu và rút chậm ra ngoài.
Dự báo ngày mai cường độ nắng yếu hơn nên mức nhiệt cao nhất ngày mai ở khu vực Tây Nguyên.
Sẽ giảm xuống còn 31 cho đến 33 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh Nam Bộ, nhiệt độ cũng giảm xuống còn là 33 cho đến 35 độ.
Không chỉ khiến.
Cho nhiệt độ giảm về chiều và tối mai ở khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên.
Cũng có khả năng sẽ xuất hiện những cơn mưa rông chuyển mùa.
Do đó người dân khu vực này cũng cần cảnh giác với các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Có khả năng đi kèm trong cơn rông.
Trên biển, ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió đông nam với cường độ yếu ở mức cấp 3.
Còn ở khu vực huyện đảo Trường Sa, gió cũng chuyển sang hướng đông với cường độ yếu ở mức cấp 3.
Sóng biển cả hai khu vực này đều thấp dưới 1,50 m, biển lặng.
Thời tiết thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.